Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn, xác định trách nhiệm của tổ chức có liên quan. Vào khoảng 1:30 chiều qua, một nhóm học sinh gồm 6 em rủ nhau chơi đùa đánh đu trên cánh cổng trường phân hiệu Bản Phung thuộc trường tiểu học Khánh Yên Thượng.
Trong quá trình các em đánh đu, cánh cổng cùng với trụ cổng bất ngờ đổ xuống đè lên các em.
Vụ việc đã khiến ba học sinh tử vong, ba em khác bị thương.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra sự việc nói trên.
Còn vào khoảng 8 rưỡi tối qua tại km 124 720 quốc lộ 19.
Đoạn gần thôn Nhân Tân, xã Đắc Ta Lây, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Một chiếc xe khách giường nằm 45 chỗ ngồi bỗng dưng bốc cháy dữ dội.
Rất may là 21 người trên xe đã kịp thời thoát xuống.
Thời điểm trên, xe ô tô khách biển kiểm soát 77B 01065 do ông Lê Văn Vũ.
Trú tại tỉnh Bình Định điều khiển, chạy theo hướng Bình Định đi Đắk Nông.
Lúc này xe có 21 người gồm 2 tài xế, 2 phụ xe và 17 hành khách.
Khi đến địa điểm trên, xe khách tự bốc cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Gia Lai.
Đã điều động xe cứu hỏa trực tiếp xuống hiện trường.
Tuy nhiên ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ xe.
Khiến toàn bộ hàng hóa, hành lý của hành khách bị thiêu rụi.
Chiếc xe bị hư hỏng hoàn toàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng đã kịp thời ngăn chặn một nhóm đối tượng.
Gồm Phan Văn Quang chú tại quận Hải Châu, Lê Công Lâm chú tại quận Sơn Trà.
Và Võ Văn Công chú tại quận Liên Triều có hành vi chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Trước đó cả ba đối tượng đều đã ăn nhậu tại trung cư thuộc địa bàn phường Thuận Phước.
Mặc dù say xỉn nhưng cả ba vẫn điều khiển xe máy và suýt va chạm với một bé gái tại trung cư.
Nhiều người dân chứng kiến đã nhắc nhở nên cả ba bỏ đi.
Nhưng vẫn ấm ức trong lòng, ra về lấy hung khí để quay lại trả thù số người dân ở trung cư.
Khi đang lưu thông trên đường mùng 3 tháng 2 thì bị tổ tuần tra COVID-19 kịp thời ngăn chặn.
Khám xét trên xe của các đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện một gậy bóng chảy.
Hai chai bia vỡ, một khẩu súng ruro bắn đạn bi sắt và 6 viên đạn đã lên nòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận vì mâu thuẫn với người dân ở trung cư.
Nên chuẩn bị hung khí để giải quyết.
Năm thanh niên nam nữ thuê phòng khách sạn có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chân ma túy.
Vừa bị công an huyện Hoa Lư, công an tỉnh Ninh Bình phát hiện.
Tiến hành kiểm tra hành chính khách sạn Tràng An International thuộc xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an phát hiện 25 thanh niên nam nữ thuê phòng khách sạn có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện và thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy, 24 quả bóng cười và hai bình khí nitơ.
Kết quả kiểm tra nhanh chất ma túy xác định có 22 thanh niên gồm 9 nam 13 nữ dương tính với chất ma túy loại ketamin và dạng kẹo.
Hiện công an huyện Hoa Lư đang xử lý theo quy định của pháp luật.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.